Trong lúc này thì cũng đã có những địa phương tái dịch tả lợn châu Phi.
Tại tỉnh Yên Bái, mặc dù địa phương đã nỗ lực phòng chống dịch.
Thế nhưng lại vừa có tới hơn 20 xã lại phát sinh lợn mắc bệnh.
Trên địa bàn tỉnh hiện có 13 trang trại chăn nuôi lợn quy mô từ 500 con lợn nái và 1.000 lợn thịt trở lên.
Cơ sở chăn nuôi lợn quy mô từ 5 lợn nái và trên 50 con lợn thịt trở lên.
Đến thời điểm này, các trang trại cơ sở vẫn thực hiện tốt các biện pháp phòng dịch.
Mặc dù tỉnh và các địa phương đã tổ chức thực hiện các biện pháp cấp bách phòng chống dịch.
Như hỗ trợ cho hộ chăn nuôi, tăng cường các chốt kiểm dịch kiểm soát.
Đẩy mạnh công tác phun tiêu độc khử trùng chống dịch, tiêu hủy.
Nhưng dịch vẫn tiếp tục lây lan phát sinh trên các thôn xã mới.
Đặc biệt, một số xã bệnh dịch tả lợn châu Phi đã qua 30 ngày lại tái phát.
Như vậy, ngành nông nghiệp Yên Bái chưa đạt mục tiêu khống chế dịch tả lợn châu Phi vào ngày 30 tháng 9 như đã đề ra.